Thưa quý vị, đến cuối giờ chiều qua ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với Công an quận Gò Vấp và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phong tỏa tòa nhà số 238 242 Nguyễn Oanh, phường 17, quận Gò Vấp, trụ sở chính của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty 88, công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn ở thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện việc khám xét.
Không chỉ riêng trụ sở của công ty F88 tại địa bàn quận Gò Vấp, rất nhiều chi nhánh của công ty này ở nhiều địa bàn khác nhau tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị công an kiểm tra khám xét.
Cụ thể như tại chi nhánh của công ty F88 trên đường Trần Quang Khải, quận Nhất, chi nhánh của F88 trên đường Đỗ Xuân Hợp, thành phố Thủ Đức, chi nhánh ở đường Nguyễn Văn Quá, quận 12, chi nhánh trên đường Lê Trọng Tấn, quận Tân Phú.
Công ty F88 thì có trên 80 chi nhánh và phòng giao dịch được đặt ở
Quận huyện của tp hcm hoạt động trong lĩnh vực tài chính cho vay cầm đồ.